Lê Thị Bích Ngọc còn là một hot tiktoker trên nền tảng mạng xã hội.
Tài khoản của Ngọc có hơn 39.000 lượt đăng ký theo dõi và nhận được hơn 155.000 lượt thích.
Đáng chú ý, trước khi bị bắt, Ngọc vẫn thường xuyên đăng tải những video khoe nhan sắc của mình trên tài khoản TikTok cá nhân.
Bích Ngọc là đối tượng có quyết định truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy của công an thị xã Mỹ Hảo, tỉnh Hưng Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Lạng Giang làm nhiệm vụ tại thôn Tân Văn Ba, xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lê Thị Bích Ngọc và Phạm Xuân Biển đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1.500 viên thuốc lắc MDMA.
Một gói nhỏ heroin, 5 chiếc điện thoại, ô tô và một số tài liệu có liên quan.
Nguyễn Thị Trà My, sinh năm 1997, trú tại thị trấn Kiến Giang, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vốn là một cô gái với nhan sắc khá xinh đẹp.
Từ một cô sinh viên tỉnh lẻ, My nhanh chóng hòa nhập với cuộc sống đô thị Đà Thành.
Sau khi quen biết và yêu Nguyễn Vũ Trọng, sinh năm 1983, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Ông trùm ma túy.
My cũng theo người tình vào con đường buôn bán cái chết trắng.
Trên trang Facebook cá nhân, cô gái trẻ 24 tuổi khiến bao chàng trai mê đắm bởi những bức ảnh đẹp xuất thần.
Đặc biệt là những bức ảnh Trà My hóa trang trong trang phục cổ trang xưa.
Cuộc sống sang chảnh, dùng đồ đắt tiền, cộng thêm có nhan sắc.
Cô nàng này cũng thường hay nói chuyện đạo lý trên trang mạng xã hội.
Trước khi bị bắt, Trà My từng viết trên mạng xã hội.
Còn trẻ khỏe, còn tương lai.
Sao không tự dùng chính bàn tay của mình đi mà sao phải dùng đến những thứ dơ bẩn ấy vậy ạ?
Ở chỗ nào thì trả lại chỗ ấy cho người ta đi bạn ơi.
Còn sớm để bạn nhận ra trước khi nghiệp quật lại các bạn.
Thì lúc đó cái giá mà các bạn phải trả là rất đắt.
Thế nhưng tiếc thay, sau dòng trạng thái về đạo lý sống thế nào.
Trà My lại chính là người buôn bán ma túy.
Dấn thân vào con đường tội lỗi để rồi phải trả giá quá đắt.
Mất cả tuổi thanh xuân.
24 tuổi, tạm trú tại Đà Nẵng.
Vốn là nhân viên quán karaoke ở Quảng Trị.
Trang đã có chồng và đứa con trai hơn 3 tuổi.
Sau khi chồng bị bắt về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trang vào Đà Nẵng sống.
Trên mạng xã hội, Trang luôn đăng tải thông tin về spa làm đẹp.
Giới thiệu là sinh viên một trường đại học.
Khoe nhiều ảnh về cuộc sống sang chảnh, có nhiều tiền, quan hệ rộng rãi.
Khiến cộng đồng mạng, bạn bè, người thân phải thán phục.
Thực chất, Trang tổ chức điều hành đường dây ma túy khủng.
Trang đã giao cho các đối tượng đặt mua ma túy từ các tỉnh miền Bắc, miền Trung.
Sau đó vận chuyển vào Đà Nẵng rồi phân phối hàng bán cho các con nghiện.
Cung cấp ở các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam.
Nguyễn Công Được, sinh năm 2002, ngụ tại KP 4, phường 4, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Là đồng hương và nhiều lần cũng.
Vận chuyển buôn bán ma túy chót lọt cùng Trang.
Trang lo ăn ở, chu cấp các điều kiện sinh hoạt cho được.
Được đi nhận và phân phối ma túy cho Trang.
Cặp đôi này cùng ở với Hậu hoạt động đường dây ma túy.
Chuyên cung cấp ma túy tổng hợp dạng viên nén và dạng ketamin cho các đại lý.
Các con nghiện, các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, quán bar, vũ trường và khách sạn.
Hot girl này là Hoàng Nguyễn Minh Hằng, sinh năm 1990.
Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vốn là sinh viên năm thứ hai của một trường cao đẳng đóng trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên, thời gian theo học, Hằng rất ít khi đến trường.
Cuộc sống hàng ngày của Hằng cũng rất xa hoa với việc đi lại bằng xe máy SH.
Bản thân Hằng cũng thường xuyên sống tại các nhà nghỉ, khách sạn.
Thay vì những nhà trọ như bao sinh viên khác.
Hằng cũng thường xuyên đi du lịch.
Khi có những việc đi xa hay đi đây đó.
Thì Hằng thường sử dụng taxi, ô tô và những lần đi xa thì Hằng đi máy bay.
Hằng cũng tạo những mối quan hệ.
Giao du với một số đối tượng xã hội giới giàu có.
Việc là sinh viên nhưng lại có đời sống khá xa hoa.
Cùng những dấu hiệu bất minh liên quan đến tài sản.
Khiến nhiều người bắt đầu hoài nghi Hằng.
Từ những dấu hiệu bất minh của một số hồ sơ thu thập được.
Lực lượng công an âm thầm theo dõi hành tung của Hằng.
Khi đủ chứng cứ, tư liệu và thời cơ đến.
Ban chuyên án quyết định phá án.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thủ đoạn hoạt động của Hoàng Nguyễn Minh Hằng.
Rất quy mô, tinh vi, xảo quyệt.
Ma túy được Hằng mua từ các đối tượng khác ở tp hcm.
Rồi vận chuyển về Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Bằng cách thuê người và bỏ ma túy vào các gói hàng quà sinh nhật.
Hằng không trực tiếp nhận hàng, giao dịch mà giao cho các đối tượng khác giao dịch thay.
Chuyển tiền qua thẻ, nhận ma túy về cất giữ.
Phân chia nhỏ để phân phối đến các đại lý chân rết.
Các đối tượng này thuê xe ôm, taxi để giao dịch.
Thanh toán khi mua bán ma túy.
Dù mới 21 tuổi, nhưng thủ đoạn buôn bán ma túy của Hằng.
Được đánh giá là mưu mô xảo quyệt.
Hot girl Phạm Thị Hằng bị bắt.
Nhiều bạn bè người thân không khỏi ngỡ ngàng.
Cả về nhan sắc thật lẫn cuộc sống của cô gái này.
Phạm Thị Hằng thường xuyên xuất hiện trên mạng xã hội.
Với hình ảnh sang chảnh, xinh đẹp.
Bên cạnh đó.
Khi đăng tải hình ảnh, Hằng thường xuyên dùng app chỉnh sửa.
Nên nhan sắc thật của cô lúc bị công an bắt giữ.
Không khỏi khiến nhiều người ngỡ ngàng.
Hằng cũng luôn tỏ ra mình là người giàu có.
Thường xuyên ăn mặc gợi cảm.
Và check in ở những nơi sang trọng.
Xa hoa lên mạng xã hội.
Tuy nhiên, sự xa hoa hào nhoáng của hot girl này.
Bị phơi bày khi đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Hoàn Kiếm phát hiện và bắt giữ.
Một hot girl khác là Trà Thị Tuyết Sương.
Sinh năm 1992.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Khi còn một năm nữa là hoàn thành chương trình trung học phổ thông.
Trà Thị Tuyết Sương đã bỏ dở việc học.
Rồi có con khi mới 17 tuổi.
Sau đó, Sương bán áo quần, mỹ phẩm qua mạng nuôi con.
Nhưng chỉ một thời gian ngắn thì nghỉ.
Cũng từ việc mua bán hàng online.
Nhờ những hình ảnh xinh đẹp mà tên tuổi thiếu nữ này.
Được nhiều người biết đến như một hot girl.
Tuy không có công ăn việc làm ổn định.
Nhưng Sương thường xuyên ăn mặc sang chảnh.
Có mặt ở các tụ điểm ăn chơi.
Khi thì quán nhậu, lúc thì karaoke.
Sương thiết lập mối quan hệ khá rộng với dân chơi ở các tụ điểm.
Trong đó Sương có mối quan hệ mật thiết với Châu Hoài Vũ và Nguyễn Sĩ Lương.
Nhận thấy vẻ đẹp và khả năng ngoại giao của Sương.
Vũ, Lương giao Sương làm đầu mối bán ma túy cho các con nghiện.
Nhờ nắm đầu ra của ma túy và hiểu rõ nhu cầu của dân chơi.
Nên dần dần.
Từ chỗ chỉ làm chân rết.
Sương đóng vai trò quan trọng trong đường dây về điều phối nguồn hàng.
Trong đường dây này.
Nguyễn Sĩ Lương đóng vai trò liên hệ với nguồn cung cấp ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Bắc gửi về thành phố Đà Nẵng.
Châu Hoài Vũ là người vận chuyển.
Chuyên nhận hàng và mang về các sào huyệt để phân chia.
Sương chính là người trực tiếp mang thuốc lắc, hàng đá đi bán lẻ.
Kiêm luôn thủ quỹ chia chác và cho đồng bọn.
Lương tiếp tục một vòng quay mua bán mới.
ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Mười chín, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Sĩ Lương, sinh năm 1994, 20 năm tù.
Châu Hoài Vũ, sinh năm 1994, 18 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Trà Thị Tuyết Sương sinh năm 1980.
Cùng trú tại quận Liên Chiểu 4 năm tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hot girl Bùi Thị Như Quỳnh, sinh năm 2002, quê tại tỉnh Thái Bình.
Là một hot girl nổi tiếng trên mạng xã hội.
Với hơn 44.000 lượt theo dõi.
Trên trang cá nhân của mình.
Quỳnh thường xuyên đăng những hình ảnh nóng bỏng.
Khoe hàng hiệu thể hiện sự giàu có và những thú vui xa xỉ.
Hot girl còn thể hiện sự độc lập.
Khả năng kiếm được nhiều tiền khi tuổi đời còn rất trẻ.
Vì vậy, dưới phần bình luận.
Không ít người buông lời.
Khen có cánh cho Như Quỳnh.
Ngoài ra, Quỳnh còn thường xuyên đăng tải các bức ảnh.
Tại nơi cửa thiền, năng đi lễ Phật.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng.
Quỳnh đã có tiền án về tội môi giới mại dâm.
Từng bị xử lý về hành vi vận chuyển ma túy. Năm.
Năm 2020, khi mới tròn 18 tuổi.
Quỳnh rời quê Thái Bình lên Hà Nội.
Để khởi nghiệp bằng nghề môi giới mại dâm.
Nhiều dân chơi đồn nhau.
Quỳnh là một má mì chuyên điều đào khủng.
Phục vụ các cuộc thác loạn của giới ăn chơi.
Ngày 16 tháng 6 năm 2023.
Huy cùng với Quỳnh đến căn hộ của Linh.
Để dự tiệc sinh nhật.
Huy chuyển cho Linh 25 triệu đồng.
Để mua ketamin và nước vui.
Sau khi sử dụng hết ma túy.
Chiều hôm sau, Huy bảo Quỳnh mua thêm hai gói nước vui.
Với giá là 5,8 triệu đồng.
Để mọi người cùng sử dụng.
Đến tối ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Linh gọi điện thoại rủ thêm Long đến căn hộ của mình.
Đồng thời nhờ Long trên đường đi mua thêm hai chỉ ketamin.
Cơ quan điều tra đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Quỳnh và ba đối tượng trên.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn đây là Dương Thị Thanh Phương, 28 tuổi.
Trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng thường xuyên live stream, quay video.
Giới thiệu các loại ma túy dạng bột.
Trong các nhóm kín nhằm thu hút các dân chơi.
Sau nhiều tháng thu thập chứng cứ.
Các trinh sát của đội ma túy công an quận Hải Châu.
Tiến hành bắt quả tang Mai Gia Thái Bình.
Khi đang chuẩn bị giao 10 gói ma túy dạng bột.
Có trọng lượng khoảng 70 gram.
Đấu tranh mở rộng, công an tiếp tục bắt thêm Dương Thị Thanh Phương.
Là đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Bất ngờ là khi bị bắt, dung mạo Phương khác hẳn.
So với hình ảnh hot girl Nabi Phương trên mạng xã hội.
Phương khai nhận đã lập hội kín.
Quy tụ các dân chơi đã từng giao dịch hoặc quen biết Phương.
Thành viên mới gia nhập phải được dân chơi cũ giới thiệu, bảo lãnh.
Và được Phương tự tay kiểm duyệt để tránh bị trà trộn.
Để câu khách, câu view và tăng like.
Phương sử dụng các app chỉnh sửa khi live stream.
Ăn mặc hở hang, bốc lửa để giới thiệu nước vui.
Phương còn ngông cuồng tuyên bố thách thức công an.
Rằng sẽ không dễ gì phát hiện.
Đồng thời hướng dẫn dân chơi sử dụng nước vui.
Mỗi gói bột được Phương giao bán giá từ 2,8 đến 3 triệu đồng.
Cách thức sử dụng là pha gói bột.
Cùng với lon nước giải khát bất kỳ.
Đủ cho 2 đến 3 người phê pha.
Để tránh phát hiện.
Đối tượng yêu cầu chuyển tiền trước qua tài khoản ngân hàng.
Sau đó sẽ sử dụng shipper công nghệ để giao hàng.
Các gói ma túy bột nho được trộn lẫn.
Trong các gói bột làm đẹp khác như đồ đỏ.
Đậu xanh hoặc các gói kẹo dành cho trẻ em.
Ngoài các shipper công nghệ.
Mai Gia Thái Bình, 20 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Là đối tượng thường xuyên giao ma túy cho đối tượng nghiện.
Bình vốn có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Bỏ nhà đi lang thang.
Tụ tập với các đối tượng xấu.
Và được Phương thu nạp về để phụ giúp.
Bình biết rõ đây là ma túy.
Và nhận tiền hoa hồng từ Phương.
Sau mỗi lần giao hàng thành công.
Phương khai nhận thêm.
Số ma túy này được nhập từ các tỉnh phía Nam.
Mua bán lại để kiếm lời từ tiền tranh lệch.
Còn đây là hot girl Trần Thị Diệu Huyền.
Sinh năm 2000.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được mệnh danh là hot girl bún bò Huế.
Sở hữu khuôn mặt xinh đẹp, ưa nhìn.
Lại đảm đương là bà chủ quán bún nổi tiếng.
Tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện và bắt quả tang Trần Thị Diệu Huyền.
Đang thực hiện hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy trên đường Ngô Quyền.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Tang vật thu giữ là 10 viên nén hình đa giác màu vàng.
Túi ni lông.
Bên trong chứa các tinh thể màu trắng.
Được đối tượng khai là ma túy kẹo.
Và ketamin hơn 16 triệu đồng.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám xét khẩn cấp quán.
Bánh canh cá lóc và bún bò Huế.
Có địa chỉ tại số ba.
Đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Lạng Sơn.
Tại đây công an thu thêm 38 viên nén.
Ma túy kẹo và nhiều túi ni lông.
Chứa ma túy ketamin.
Một cân tiểu ly điện tử.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cô gái 21 tuổi này khai.
Đã quen biết các đầu mối lấy ma túy ở ngoại tỉnh.
Rồi thuê mặt bằng quán kinh doanh trá hình.
Để mua bán ma túy cho những người nghiện.
Khi có nhu cầu.
Cuối cùng là Hoàng Thị Nghĩa, 23 tuổi.
Có biệt danh là hot girl Hà Tấm.
Nghĩa bỏ học từ năm học lớp 11.
Để đi học làm mi, móng.
Nhưng thu nhập không đáp ứng được.
Nhu cầu tiêu xài của bản thân.
Sau đó Nghĩa lợi dụng mạng xã hội.
Đánh bóng hình ảnh dưới tên Hà Tấm.
Để móc nối với các đối tượng mua bán thêm ma túy.
Lấy tiền ăn chơi.
Tại cơ quan công an.
Nghĩa khai nhận giao dịch ma túy.
Bằng hình thức nhận tiền qua tài khoản ảo.
Và gửi ma túy qua dịch vụ chuyển hàng.
Sau đó Nghĩa đã bán cho các đối tượng.
Gói ma túy nước vui.
Với giá là 3 triệu đồng một gói.
Và 20 triệu đồng tiền ma túy ketamin.
Ngay sau khi biết nhóm đối tượng.
Tổ chức sử dụng ma túy tại Móng Cái.
Bị bắt, Nghĩa tắt điện thoại.
Xóa các tài khoản trên mạng và bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ hơn 2 tháng truy lùng.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bắt giữ được Nghĩa.